tầm nhìn đến năm 2050, tổ chức phiên họp. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ là Chủ tịch Hội đồng thẩm định chủ trì phiên họp. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan thường trực Hội đồng thẩm định, các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành liên quan. Bộ Công an xác định quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy là nhiệm vụ quan trọng mang tính chiến lược trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đặt ra mục tiêu hệ thống hạ tầng phòng cháy và chữa cháy trong cả nước.
Được hoàn thiện, hiện đại, kết nối đồng bộ với hệ thống hạ tầng kỹ thuật của quốc gia, đáp ứng yêu cầu phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tập trung đầu tư cơ sở vật chất, kỹ thuật, công trình phục vụ ứng phó khẩn cấp.
Huấn luyện, chỉ huy điều hành, kiểm định phương tiện và nghiên cứu khoa học công nghệ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng thẩm định nhấn mạnh, quy hoạch đã được cơ quan lập quy hoạch chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ và các địa phương.
Triển khai lập theo đúng quy định của pháp luật về quy hoạch. Sau khi quy hoạch được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt sẽ là căn cứ để Bộ Công an.
Các bộ ngành có liên quan và Ủy ban nhân dân các địa phương triển khai thực hiện, góp phần quan trọng phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tính mạng sức khỏe của nhân dân, bảo vệ tài sản của nhà nước.
Đồng thời góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới, theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị tại nghị quyết 12.
Kết thúc phiên họp, Hội đồng thẩm định nhất trí thông qua hồ sơ quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phối hợp với đơn vị tư vấn, nghiêm túc tiếp thu ý kiến tham gia thẩm định của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ý kiến các chuyên gia phản biện, ý kiến của các địa phương, kết luận của hội đồng thẩm định tại phiên họp hôm nay.
Sớm hoàn thiện nội dung quy hoạch theo quy định của pháp luật, trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nằm trong các hoạt động thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 75 năm Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Năm năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc của toàn lực lượng công an nhân dân.
Và hướng tới kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Ngày 6 tháng 8 năm 2023 và kỷ niệm 45 năm ngày thành lập Nhà hát Tuổi Trẻ ngày 10 tháng 4 năm 19.
Ngày 10 tháng 4 năm 2023, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi Trẻ phối hợp tổ chức chương trình.
Tháng 3 biên giới tại tỉnh Hà Giang. Sáng qua, đoàn công tác đã tổ chức lễ chào cờ, báo công.
Tại cột cờ quốc gia Lũng Cú.
Tại buổi lễ, đoàn công tác đã trân trọng trao tặng đồn biên phòng Lũng Cú lá cờ Tổ quốc.
Lá cờ đỏ sao vàng với diện tích 54 m2, biểu trưng đoàn kết 54 dân tộc anh em đất nước Việt Nam được thượng lên.
Tung bay trong gió trên đỉnh núi Rồng ở điểm cực Bắc linh thiêng của Tổ quốc.
Lễ chào cờ của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Nhà hát Tuổi Trẻ được tổ chức trong không khí trang nghiêm.
Thiêng liêng hào hùng. Hoạt động đã góp phần giáo dục chính trị tư tưởng cho các thế hệ trẻ của hai đơn vị. Trong đơn vị.

của truyền thông bình xử với các thế hệ cán bộ trẻ trong đơn vị
Sau lễ chào cờ, thay mặt đoàn công tác, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã báo cáo những thành tích đã đạt được của hai đơn vị.
Theo đó, trong những năm qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và tổ chức thực hiện đảm bảo chất lượng, hiệu quả công tác truyền thông của lực lượng công an nhân dân.
Hiện nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đang đẩy mạnh mở rộng hợp tác truyền thông quốc tế và trong nước.
Tăng cường công tác quản lý báo chí, xuất bản Công an Nhân dân, đồng thời tập trung nghiên cứu.
Thực hiện các giải pháp chuyển đổi số, nghiên cứu mô hình tổ chức bộ máy của cục.
Đề án phát triển điện ảnh Công an Nhân dân, đề án thành lập kênh phát thanh Công an Nhân dân.
Đề án phát triển báo điện tử Công an Nhân dân nhằm đáp ứng với xu thế của truyền thông hiện đại.
Trên lĩnh vực hoạt động nghệ thuật, Nhà hát Tuổi Trẻ là nhà hát duy nhất ở Việt Nam có chức năng.
Và nhiệm vụ sử dụng các loại hình nghệ thuật đa dạng như kịch nói, ca, múa, nhạc, nghệ thuật thể nghiệm.
Trong suốt 45 năm qua, các nghệ sĩ diễn viên Nhà hát Tuổi Trẻ bằng sức trẻ.
Bằng sự nhạy bén và linh hoạt, thích ứng với mọi nhu cầu thưởng thức của khán giả.
Cho ra đời hàng loạt các công trình nghệ thuật cao cả về tư tưởng, sâu sắc về nội dung.
Phong phú về hình thức, thể loại và có tính giáo dục cao, gây ảnh hưởng tốt về chân thiện.
Mỹ trong nhiều tầng lớp khán giả, làm nên các trào lưu nghệ thuật và trào lưu thưởng thức trong cộng đồng nghệ thuật.
Sự phối hợp giữa Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi Trẻ tiếp tục góp phần tăng cường.
Sự hiểu biết và gắn kết giữa hai đơn vị. Tôi nghĩ rằng cái chuyến công tác này cũng để cho thanh niên.
Hai đơn vị gắn kết hơn về tình cảm, về sự hiểu biết lẫn nhau, về lực lượng công an thì có thể có thêm những kiến thức.
Về nghệ thuật, về nghệ sĩ. Các nghệ sĩ thì cũng hiểu hơn cái sự hy sinh, cái sự cống hiến mà lực lượng công an dành cho nhân dân.
Chúng tôi sẽ còn nhiều hoạt động bổ ích, ý nghĩa và nó thực tế với cái công tác của hai bên.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, tập thể cán bộ chiến sĩ nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và các nghệ sĩ diễn viên nhà hát Tuổi Trẻ nguyện không ngừng tu dưỡng đạo đức, phẩm chất cách mạng.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy, nêu cao ý thức trách nhiệm.
Giữ vững kỷ luật, kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, thống nhất.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, đổi mới toàn diện các mặt công tác để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đóng góp vào sự nghiệp bảo vệ và phát triển đất nước, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cũng như phát huy tinh thần lao động sáng tạo nghệ thuật, tích cực đổi mới, nâng cao chất lượng, phương thức biểu diễn.
Góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho xã hội nói chung và thanh niên, thiếu niên nhi đồng nói riêng.
Sáng nay, Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên năm 2023.
Và các hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Một tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023.
Năm 2023, tháng thanh niên của tuổi trẻ Công an Nhân dân sẽ tập trung triển khai một số nội dung trọng tâm.
Trong đó sẽ tuyên truyền về truyền thống vẻ vang 92 năm xây dựng.
Công hiến và trưởng thành của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm truyền thống của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Tiếp tục triển khai nghiêm túc hiệu quả chương trình rèn luyện đoàn viên theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Và cuộc vận động đoàn viên phấn đấu trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cùng với đó, Đoàn Thanh niên Bộ Công an cũng tổ chức đa dạng các hoạt động trọng tâm.
Là quán triệt thống nhất nhận thức và hành động của tuổi trẻ toàn lực lượng.
Trong thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngay sau lễ phát động cấp bộ sáng nay, Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã tổ chức 3 hoạt động.
Hưởng ứng tháng thanh niên năm 2023 gồm tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu, tổ chức hội nghị học tập chuyên đề.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và vai trò trách nhiệm của thanh niên công an nhân dân.
Quán triệt một số nội dung liên quan công tác thanh niên trong Công an Nhân dân.
Đồng thời, phát động cuộc thi đua cao điểm kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nêu 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân trong toàn lực lượng.
Đây là những hoạt động thiết thực ý nghĩa, nêu cao tinh thần sung kích tình nguyện.
Tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của tuổi trẻ công an nhân dân.
Vừa qua, thanh niên cả nước đã lên đường nhập.
Đang ở độ tuổi đẹp nhất của cuộc đời, các thanh niên đã tình nguyện nhập ngũ.
Với khát khao được cống hiến sức khỏe, trí tuệ, lòng nhiệt huyết cho Tổ quốc.
Và đặc biệt trong đó có không ít cô gái trẻ đã tự nguyện viết đơn xin nhập ngũ.
Cô gái này là nữ chiến sĩ duy nhất trong số 221 chiến sĩ tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Năm nay tại tỉnh Lâm Đồng. Nhật Lệ là cô gái út trong gia đình.
Bố mẹ làm nông, nhà lại không có ai làm công an.
Thế nhưng cô gái trẻ này lại có.
Một ước mơ cháy bỏng là khoác lên mình màu áo công an nhân dân.
Tự nguyện viết đơn xin nhập ngũ, hành trang lên đường nhập ngũ là lời dặn dò của bố mẹ.
Năm 2018, học hết cấp 3, Nhật Lệ đã nộp hồ sơ xét tuyển vào trường Công an Nhân dân.
Thế nhưng trong đợt tuyển sinh năm ấy, Đỗ Thị Nhật Lệ đã không trúng tuyển.
Gác lại nỗi buồn, Nhật Lệ theo học trường Cao đẳng Y Dược Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng vẫn không nguôi ước mơ một ngày nào đó sẽ vinh dự đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an nhân.

Ngày nhận được thông tin trúng tuyển thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân.
Đó là một đêm nhật lệ thức trắng.
Lo lắng vì môi trường huấn luyện và nhiệm vụ công tác sắp tới sẽ rất khắc nghiệt.
Không có chỗ cho sự yếu đuối hay bỏ cuộc giữa chừng.
Mình sẽ cố gắng tập luyện từng ngày để phù hợp với môi trường quân ngũ hơn.
Còn gia đình của Lệ sắp tới phải xa cô con gái.
Nhưng ai cũng động viên và tin rằng môi trường huấn luyện nghiêm khắc.
Sẽ giúp con gái.
Rắn giỏi, trưởng thành và hun đúc nên ý chí quật cường.
Một tinh thần thép làm nên bản lĩnh vững vàng của người chiến sĩ công an nhân dân.